Đục thủy tinh thể là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây mù lòa ở Việt Nam và trên thế giới.
Điều đáng nói ở đây là đa phần người mắc bệnh đục thủy tinh thể đều chủ quan, cho rằng thị lực giảm chỉ là dấu hiệu của tuổi già nên không đi khám bệnh, không chữa trị.
Vậy nên đa số người bệnh đến viện khi ở giai đoạn muộn, rất khó có thể phục hồi được thị lực.
Trong khi đó, đục thủy tinh thể là bệnh có khả năng chữa khỏi nếu được phát hiện sớm và điều trị vô cùng đơn giản bằng kỹ thuật mổ phaco và thị lực của người bệnh sẽ được phục hồi tốt.
Xin kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình Sức khỏe và Cuộc sống ngày hôm nay để có thêm những thông tin về căn bệnh này.
xin kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình sức khỏe và cuộc sống ngày hôm nay
Có thể giúp quý vị và các bạn bảo vệ và chăm sóc hợp lý cho đôi mắt của mình và người thân. Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình.